Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Của Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ và 389 quốc gia, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo 138 và 389 quốc gia.
Đề nghị các đơn vị cần thường xuyên giả soát kịp thời, phát hiện chấn chỉnh những yếu kém.
Để tăng cường hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Bên cạnh đó, cần ngăn chặn tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra công vụ, kiên quyết ngăn chặn tình trạng tham nhũng vặt.
Ở các cơ quan hành chính, không để người dân bức xúc, giảm sút niềm tin vào đội ngũ cán bộ công chức.
Cùng với đó, tổ chức phòng chống tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại ngay trong lực lượng chức năng.
Kiên quyết xử lý nghiêm các vi phạm, loại ra khỏi bộ máy những cán bộ, công chức tha hóa.
Biến chất, tiếp tay cho tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Các cơ quan điều tra phối hợp chặt chẽ với các viện kiểm sát, tòa án trong điều tra.
Truy tố xét xử, bảo đảm xử lý nghiêm minh đúng quy định của pháp luật, không để lọt tội phạm.
Không làm oan người vô tội, đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia phòng chống tội phạm.
Buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.